Thưa quý vị, qua phản ánh của người dân, Cục Quản lý Thị trường thành phố Cần Thơ phối hợp cùng với Thanh tra Sở Công Thương.
Đã kiểm tra tình hình kinh doanh xăng dầu tại cửa hàng xăng dầu thuộc công ty cổ phần xăng taxi Mekong.
Về việc cửa hàng không bán xăng và nhân viên từ chối bán khi khách vào đổ xăng.
Vào chiều ngày 15 tháng 3, Cục Quản lý Thị trường thành phố Cần Thơ phối hợp thanh tra Sở Công Thương.
Đã đến kiểm tra ghi nhận tại cửa hàng có ba trụ bơm bán xăng A95 3, hai trụ bơm bán xăng E5.
Và một trụ bơm bán dầu do 0,05 s. Trong đó ba trụ bơm bán xăng RON A95 3 ngưng hoạt động.
Các trụ khác vẫn hoạt động và bán bình thường.
Đại diện cửa hàng XD này cho biết, ba trụ bơm xăng A95 3 ngưng hoạt động là do hết hàng.
Vào lúc 3 h 30 phút ngày 15 tháng 3 và đang chờ nhập hàng.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành kiểm tra thực tế, mở đo các bồn chứa xăng RON A95 3.
Tại ngay điểm bán và ghi nhận bồn chứa không còn xăng.
Đoàn đã lập biên bản báo cáo theo quy định.
Theo Cục Quản lý Thị trường thành phố Cần Thơ, từ ngày 24 tháng 1 đến nay.
Qua công tác kiểm tra giám sát hoạt động kinh doanh bán xăng dầu lẻ.
Phát hiện xử phạt ba cửa hàng XD với số tiền 32 triệu đồng.